Ngày 12 tháng 9 tại xã Tam Quan Bắc, huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định đã diễn ra lễ bàn giao 7 tàu vỏ thép đóng mới.
Theo Nghị định 67 CP cho 7 ngư dân của xã Hoài Thanh, huyện Hoài Nhơn.
Những chiếc tàu hiện đại với đầy đủ trang thiết bị này có tổng mức đầu tư 16,9 tỷ đồng một chiếc.
Trong đó ngân hàng BIDV Phú Tài cho vay 95% và gia đình đóng góp 5%.
Các ngư dân rất vui vì những con tàu được hoàn thành theo đúng thời gian quy định.
Chất lượng kỹ thuật, mỹ thuật đều bảo đảm như ý theo đúng nhu cầu của chủ tàu.

ký kết hợp đồng đóng tàu mới vỏ thép cho tỉnh bình định tổng cộng hai mươi chiếc
Bộ Công an là đơn vị triển khai ký kết hợp đồng đóng tàu mới vỏ thép cho tỉnh Bình Định, tổng cộng 20 chiếc.
Đến nay, đơn vị đã đóng hoàn thành và bàn giao 7 chiếc tàu vỏ thép với tổng trị giá 120 tỷ đồng.
Và tiếp tục phấn đấu hoàn thành các hợp đồng đóng mới tàu vỏ thép cho ngư dân tỉnh Bình Định.
Để bàn giao toàn bộ vào cuối năm nay.
Thực hiện Nghị định 67 CP, tỉnh Bình Định được giao chỉ tiêu 305 tàu.
Gồm 280 tàu khai thác và 25 tàu dịch vụ.
Đến nay, tỉnh đã phê duyệt được tổng số 217 tàu vay vốn đóng mới.
Gồm có 137 tàu vỏ thép, 69 tàu vỏ gỗ và 11 tàu composite.
Trong đó đã có 49 chủ tàu đã ký hợp đồng tín dụng và triển khai đóng mới với 42 tàu vỏ thép, 4 tàu vỏ gỗ và 3 tàu vỏ composite. Và cố gắng là trong năm nay chúng ta phê.
với bốn mươi hai tàu vỏ thép bốn tàu vỏ gỗ và ba tàu vỏ combo xít
Đến thời điểm này, trên địa bàn tỉnh đã có 33 tàu được đóng mới hoàn thành.
Và bàn giao cho ngư dân, trong đó có 12 tàu đã ra khơi bám biển.
Và bước đầu đã đem lại hiệu quả.